hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra đánh giá doanh nghiệp, ký duyệt cho công ty Tân Đại Phát và công ty Thanh Phát vay 19,25 tỷ đồng, vi phạm quy định của các quyết định của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Agribank Việt Nam, gây thiệt hại tính đến ngày khởi tố vụ án là 27 tỷ 306 triệu 228.516 đồng, trong đó tiền gốc là 18 tỷ 817 triệu 200.
Xét thấy hành vi của Cường đã phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa tuyên Dương Thanh Cường bản án chung thân, Nguyễn Thị Thanh Nga, Nguyễn Văn Lợi 8 năm tù.
Hoàng Như Bích và Trần Hoàng Yến 7 năm tù về tội vi phạm về quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Đối với ông Lý Văn Chức, bị bệnh chết ngày 28 tháng 11 năm 2012, trước ngày khởi tố vụ án.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra không đề cập xử lý.